Quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản đã được nâng lên tầm quan hệ chiến lược sâu rộng.
Trong đó nông nghiệp, một lĩnh vực hết sức quan trọng đóng góp trên 20% GDP hàng năm.
Hợp tác nông nghiệp giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản thời gian qua đã nhận được sự ủng hộ.
Và chỉ đạo sâu sát của lãnh đạo cấp cao hai nhà nước, hai chính phủ.
Tầm nhìn chung và dài hạn trong hợp tác nông nghiệp Việt Nam Nhật Bản được xây dựng và triển khai.
Trong 5 năm, giai đoạn 2015-2019, với những hành động cụ thể đã mang lại những kết quả tích cực.
Tại diễn đàn đối thoại hợp tác nông nghiệp Việt Nam Nhật Bản do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Nông lâm Ngư nghiệp Nhật Bản tổ chức chiều ngày 27 tháng 9.
Với sự tham dự của hơn 50 doanh nghiệp Nhật Bản.
Nhiều vấn đề về hợp tác nông nghiệp giữa hai nước đã được đưa ra thảo luận.
Chiến lược hợp tác giữa hai nhà nước về lĩnh vực nông nghiệp phát triển nông thôn thì bạn cũng đang tìm hiểu ở các địa phương, tại vì một số cái mô hình rồi những cái chương trình hỗ trợ kỹ thuật của Nhật Bản đã hỗ trợ tương đối tốt, các phương pháp luận đã được xây dựng, rồi những cái biện pháp để mở rộng cái phương pháp luận đó.

Chúng tôi đánh giá cao triển vọng hợp tác nông nghiệp của hai nước.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tạo điều kiện để doanh nghiệp Nhật Bản sang Việt Nam.
Tìm hiểu cơ hội hợp tác, chuyển giao công nghệ về nông nghiệp cho Việt Nam.
Hợp tác nông nghiệp giữa hai nước đang được phát triển mạnh.
Hai bên đã tạo mọi điều kiện để các doanh nghiệp hai nước liên doanh liên kết.
Đầu tư sản xuất nông nghiệp theo chuỗi, nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm.
Tạo giá trị gia tăng cho sản phẩm nông nghiệp trong các lĩnh vực như trồng trọt.
Chăn nuôi, sản xuất giống, chế biến nông lâm thủy sản, bảo quản công nghệ sau thu hoạch.
Ứng dụng công nghệ cao của Nhật Bản, giảm tổn thất sau thu hoạch đối với lúa.
Hoa quả và các sản phẩm thủy sản.
Tại hội nghị, hai bên đã trao đổi các nội dung trong triển khai hợp tác nông nghiệp.
Đặc biệt là nghe hai tỉnh Nghệ An, Lâm Đồng, hai địa phương được chọn triển khai thí điểm.
Thực hiện, tầm nhìn chung và dài hạn, báo cáo kết quả bước đầu.
Cũng như những sáng kiến để thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.